Sáng sớm ngày hôm nay, áp thấp nhiệt đới đã mạnh lên thành bão, cơn bão số 7 năm 2000.
Trong 24 giờ tới, bão sẽ di chuyển chậm theo hướng Bắc Tây Bắc, ảnh hưởng trực tiếp đến đảo Hải Nam Trung Quốc.
Sau đó đổi hướng di chuyển thành hướng Tây Tây Bắc rồi Tây Tây Nam.
Dự báo bão số 7 này sẽ suy yếu thành áp thấp nhiệt đới trước khi đổ bộ trực tiếp vào các tỉnh Nam Đồng bằng Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Tuy nhiên, diễn biến của bão còn phức tạp trong thời gian tới. Quý vị chú ý cập nhật liên tục để có phương án phòng chống đảm bảo an toàn.
Trở lại với những thông tin thời tiết trên đất liền.
Tại khu vực các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ trong 24 giờ tới, trời còn có nắng gián đoạn.
Sau đó thì chiều mai khi mà hoàn lưu bão số 7 ảnh hưởng thì trời nhiều mây và mưa rông gia tăng, nhiều điểm có mưa to đến rất to.
Ngoài ra, sự hoạt động của không khí lạnh từ ngày mười đến ngày 11 tháng mười.
Khiến nền nhiệt giảm mạnh từ 3 đến 5 độ.
Vì vậy mà nhiệt độ cao nhất chỉ giao động trong khoảng là từ 24 đến 27 độ.
Khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ, mưa cũng xuất hiện diện rộng từ chiều tối ngày mai.
Song lượng mưa thì ít hơn so với các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ.
Cũng chịu thêm ảnh hưởng của khối không khí lạnh đầu mùa.
Nên từ ngày mười tháng 10, nhiệt độ tại đây giảm nhanh, trời dịu mát vào ban ngày và se lạnh khi về đêm.
Những nơi núi cao trời chuyển lạnh.
Với các tỉnh thành miền Trung, khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Mưa rông diện rộng còn duy trì trong 3 ngày tới.
Do mưa rồn rập trong thời đoạn ngắn, cần đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét.
Sạt lở đất vùng đồi núi và ngập úng vùng trũng thấp ven sông.
Nhiệt độ tại đây ở mức mát mẻ và có xu hướng giảm dần trong những ngày tới.
Ở khu vực phía Nam đèo Hải Vân, từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Trời cũng nhiều mây và.
Có mưa rông tập trung nhiều vào chiều tối và đêm.
Nhiệt độ tại đây duy trì ổn định, cao nhất vào giữa trưa.
Giao động trong khoảng là từ 30 đến 33 độ.
Các tỉnh vùng cao Tây Nguyên tiếp tục chịu ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới.
Kết hợp với gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên tiếp tục có mưa rào và rông.
Với nhiều điểm có mưa vừa đến mưa to.
Cần tiếp tục đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Do có mưa nên nhiệt độ cao nhất ngày đều ở dưới mức là 31 độ.
Tương tự tại khu vực Nam Bộ, mưa cũng diễn ra diện rộng.
Tập trung nhiều vào thời điểm chiều tối và đêm.
Người dân cần đề phòng có tố lốc trong cơn rông.
Cũng như là nguy cơ ngập úng vùng trũng thấp.
Nhiệt độ tại đây cao hơn các tỉnh ở vùng cao Tây Nguyên.
Song chỉ giao động là từ 30 đến 33 độ.
Vào ngày 8 tháng 10, thông tin từ Ủy ban Nhân dân huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam cho biết.
Trên địa bàn vừa xảy ra một vụ nước lũ cuốn trôi nhóm 5 người khiến một người mất tích. Theo thông tin ban.
Vào 4 giờ sáng ngày hôm nay, ngày 8 tháng 10.
Một nhóm 5 người đi chợ từ thôn Lệ Bắc, xã Duy Châu, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Sang chợ La Tháp để bán nông sản.
Khi đi qua đoạn trũng thì bị dòng nước chảy xiết cuốn trôi 5 người.
Lúc này bốn người níu được một cành cây ven đường nên thoát nạn.
Người còn lại thì không may bị nước cuốn trôi mất tích.
Hiện các lực lượng của xã Duy Châu, huyện Duy Xuyên đang tiếp tục tìm kiếm nạn nhân.
Và hai đầu của đoạn đường đã được các lực lượng chức năng chốt chặn.
Không cho người dân qua lại, đề phòng có thêm sự việc đáng tiếc xảy ra.
Thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Sáng sớm ngày hôm nay ngày 8 tháng 10.
Áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông đã mạnh lên thành bão.
Cơn bão số 7 với tên gọi quốc tế là Lion Rock.
Và dự báo trong 24 giờ tới bão sẽ di chuyển chủ yếu theo hướng Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 10 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 7 giờ ngày 9 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,3 độ vĩ Bắc.

Ngay trên khu vực đông nam đảo Hải Nam Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9.
Từ 60 đến 90 km trên giờ, giật cấp 11.
Các chuyên gia khí tượng thủy văn cảnh báo.
Các tỉnh thành phố từ Thanh Hóa, Thừa Thiên Huế phía Bắc.
Có mưa rào và rông vài nơi.
Phía Nam có mưa to đến rất to.
Các tỉnh thành phố từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, Tây Nguyên, Nam Bộ.
Đều có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Tin bão trên Biển Đông, cơn bão số 7.
Hồi 4 giờ ngày 8 tháng 10.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,5 độ Vĩ Bắc.
một trăm mười tám độ kinh đông
Ngay trên vùng biển phía tây bắc quần đảo Hoàng Sa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8.
Tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Khoảng 120 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới.
Bão di chuyển chủ yếu theo hướng Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 10 km.
Và có khả năng mạnh thêm.
Đến 4 giờ ngày chín tháng mười.
Vị trí tâm bão ở khoảng 19,1 độ vĩ Bắc.

Ngay trên khu vực đông nam đảo Hải Nam Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8 đến 9.
Tức là khoảng từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới.
Gió mạnh cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Từ vĩ tuyến 16,5 đến 21,0 độ vĩ Bắc.
Từ kinh tuyến 108,0 đến 113,0 độ kinh đông.
toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng biển
Trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió mạnh và sóng lớn.
Trong ngày hôm qua tại tỉnh Quảng Ngãi đã xảy ra mưa lớn kéo dài.
Có nơi lượng mưa lên đến 200 mm.
Phương án ứng phó với mưa lũ đang được địa phương này khẩn trương triển khai.
Mưa lớn diễn ra trên diện rộng đã khiến mực nước trên năm con sông ở Quảng Ngãi.
Là sông Vệ, sông Trà Khúc, sông Trà Câu, sông Phước Giang và sông Trà Bồng dâng cao.
Nhiều khu vực dân cư ở vùng hạ lưu các con sông đang có nguy cơ bị ngập.
Chính quyền địa phương đã bố trí lực lượng sẵn sàng triển khai hỗ trợ người dân vùng lũ.
Theo phương châm 4 tại chỗ.
Trong những trường hợp nước lũ dâng cao phải đảm bảo kịp thời di rời dân trong vùng nguy hiểm.
Đến nơi ở tạm an toàn.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Ngãi.
Cũng yêu cầu các địa phương theo dõi sát diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Có khả năng mạnh lên thành bão để phòng chống hiệu quả.
Hướng dẫn ngư dân neo buộc tàu thuyền đảm bảo an toàn.
Vùng núi, phòng ngừa nguy cơ lở núi có thể xảy ra.
Khi mưa lớn vẫn còn kéo dài trong những ngày tới.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới nên trong 2 ngày qua.
Đã xảy ra mưa lớn trên diện rộng tại khu vực miền Trung.
Mưa lớn đã khiến một số khu vực bị ngập sâu và bị chia cắt hoàn toàn.
Hai huyện miền núi Hướng Hóa và Đắk Rông của tỉnh Quảng Trị.
Có nhiều ngầm tràn và tuyến đường bị ngập cục bộ.
Chia cắt giao thông do nước dâng cao.
Cụ thể, huyện Hướng Hóa ngập cục bộ.
Chia cắt giao thông tại nhiều vị trí như ngầm tràn thôn Raman.
Cầu tràn thôn A Sóc thuộc xã Lìa.
Cầu tràn thôn Tà Rùng thuộc xã Hướng Việt.
Cầu tràn ở các thôn Trùm, Sa Rô, Ba Tầng, Loa thuộc xã Ba Tầng.
Hồ, Mới, Rali, Rào.
Nguồn Rào Pin thuộc xã Hướng Sơn.
Huyện Hướng Hóa đã di rời 25 hộ với 70 khẩu.
Ở khóm dân cư Cao Việt, Duy Tân thuộc thị trấn Lao Bảo.
Ra khỏi vùng nguy cơ ngập lụt.
Tại huyện Đắk Rông, nhiều ngầm tràn ngập sâu.
Từ 1 đến 2 mét gây chia cắt đường vào trung tâm.
Các xã Ba Nang, A Vao, Ba Lòng, Triệu Nguyên.
Trong khi đó, tại tỉnh Quảng Nam, do mưa lớn suốt 2 ngày qua.
Đã khiến xã Lăng cùng bốn xã biên giới của huyện Tây Giang, tỉnh Quảng Nam.
Bị cô lập, giao thông bị chia cắt.
Do tuyến đường độc đạo DT 606 bị ngập sâu, nhiều đoạn bị sạt lở.
Để ứng phó với áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão.
Và mưa lớn, huyện Tây Giang đã chỉ đạo các xã trên địa bàn.
Khẩn trương triển khai bốn tại chỗ.
Chủ động dự trữ lương thực, thực phẩm và hàng hóa thiết yếu.
Công an huyện Tây Giang đã tổ chức lực lượng tuần tra kiểm soát.
Chốt chặn tại các khu vực bị ngập sâu, sạt lở.
Không cho người dân qua lại nguy hiểm.
Đồng thời chỉ đạo công an các xã bám sát địa bàn.
Sẵn sàng giúp đỡ người dân khi có tình huống xấu xảy ra.